Hàng nghìn học sinh lớp 1 cùng phụ huynh và các thầy cô giáo đã có mặt tại Hồ Gươm để đi bộ.
Hưởng ứng cuộc vận động toàn dân đội mũ bảo hiểm cho trẻ em.
Tham dự sự kiện có đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Trưởng ban Dân vận Trung ương.
Đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Chủ tịch Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia, đại diện Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội và các bộ ngành liên quan.
Theo Ủy ban An toàn giao thông quốc gia, với sự hưởng ứng tích cực của hàng nghìn người dân.
Các em lớp 1, phụ huynh học sinh sẽ góp phần hiện thực hóa mục tiêu.
Đến năm 2020, trên 80% trẻ em được đội mũ bảo hiểm đạt chuẩn khi đi mô tô, xe máy, xe đạp điện.
Đồng thời tạo thành thói quen đội mũ bảo hiểm khi đi mô tô, xe gắn máy, xe đạp điện trong toàn dân.
Trong cái nỗ lực của Ủy ban An toàn giao thông quốc gia cùng với Bộ Giáo dục Đào tạo và công ty Honda Việt Nam.
Đồng hành cùng với các bộ ngành địa phương thì chúng tôi nỗ lực một cái cuộc vận động lớn toàn xã hội.
Đội mũ bảo hiểm cho trẻ em và lấy cái hành động đội mũ bảo hiểm cho trẻ em là cái động lực.
Để toàn xã hội tiếp tục tuân thủ tốt hơn cái quy định pháp luật về đội mũ bảo hiểm.
Phát biểu tại sự kiện, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình cho biết.
Con số hơn 8.000 người thiệt mạng vẫn luôn nhức nhối thương tâm khi trong đó có không ít trẻ em.
Tỷ lệ đội mũ bảo hiểm cho trẻ em còn thấp.
Dẫn đến tỷ lệ thương tích do tai nạn giao thông ở trẻ em còn hơn 1.400 trẻ em trong năm 2018.
Mỗi người dân khi tham gia giao thông là phải đội mũ bảo hiểm cho chính mình và cho con em mình.
Hãy thể hiện trách nhiệm của mình trong việc thực hiện quy định về đội mũ bảo hiểm.
Xây dựng nét văn hóa trong tham gia giao thông và để bảo đảm an toàn giao thông với mọi người, trong đó có thế hệ tương lai của đất nước.
Tôi mong muốn các cháu học sinh tích cực học tập, tìm hiểu, thực hành để nắm vững và tuân thủ các quy định pháp luật về an toàn giao thông.
Cũng tại buổi lễ đã diễn ra lễ ký chương trình phối hợp tăng cường công tác giáo dục an toàn giao thông trong trường học.
Giai đoạn 2019-2024 giữa Ủy ban An toàn giao thông quốc gia và Bộ Giáo dục và Đào tạo.